Vẫn còn trụ lại được trong đợt dịch này. Và để làm được điều đó thì sự hỗ trợ về kỹ thuật của cán bộ thú y cơ sở có vai trò rất quan trọng. Tôi phải nói thật là có cái anh thú y Thắng này, là anh ấy coi như là anh ấy vào gia đình nhà tôi giúp đỡ tôi, mà anh ấy quan tâm đến tôi còn người.
Khác với trang trại lớn, việc tiêu độc khử trùng, hệ thống cấp và thoát nước được quản lý chặt chẽ.
Đi kèm với đó là đội ngũ thú y được thuê riêng thì các hộ chăn nuôi ở mức 200 con lợn trở lại không làm được như vậy.
Vì thế, đội ngũ thú y cơ sở là một kênh thông tin hỗ trợ cho bà con khá hiệu quả. Nghị quyết của Trung ương mà cắt các thú y viên của các thôn.
Thì chúng tôi nhất trí được. Thế nhưng riêng trưởng ban thú y xã này mà để lại vì cái trách nhiệm của một người đảng viên mà làm trưởng ban thú y là người ta có cái trách nhiệm cao.
Người ta nắm được các khu vực dịch của các khu vực và người ta về người ta phổ biến, trao đổi qua xã, xã đưa lên truyền qua truyền thanh của xã.
Thì vị trí người dân người ta sẽ nắm được và người ta phòng chống trước.
Trong những cái thời gian này thì phải nói là cái sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi là nó mang tính chất rất lớn đối với những cái xã thuần nông về phát triển kinh tế xã hội.
Thế và lúc này thì chúng tôi cũng rất là cần những cái đội ngũ này.
Để cho thực hiện. Ví dụ như đợt dịch vừa qua, nếu không có là cái cầu nối cho Ủy ban nhân dân xã là cũng rất là phức tạp.
Theo chủ trương của tỉnh thì những cán bộ thú y khuyến nông cơ sở sẽ được xem xét, cắt giảm hoặc chuyển sang công tác khác tại xã.
Thế nhưng, việc có vẻ sẽ không suôn sẻ.
Hiện tại là cái nguồn biên chế của xã đã kín hết.
Thứ hai nữa là một số các đồng chí hiện tại thì cũng chưa sắp xếp được bố trí sang các chức danh công chức cho phù hợp.
Hiện tại thì xã tôi cũng có hai đồng chí cán bộ đã tốt nghiệp đại học là khuyến nông và thú y thì hiện tại vẫn chưa bố trí được.
Hiện tại là các đồng chí đang phải chờ đến năm 2020 là theo đề án của tỉnh, mà nếu không sắp xếp được thì một số các đồng chí sẽ phải nghỉ.
Trên địa bàn Hiệp Hòa chúng tôi có 26 đơn vị hành chính cấp xã thì giảm đi mất 52 biên chế.
Cùng với thời điểm hiện nay thì chúng tôi đã thực hiện xong cái việc sáp nhập xã Đức Thắng vào thị trấn Thắng để mở rộng phát triển không gian đô thị.
Như vậy là chúng tôi còn thêm 23 biên chế của đơn vị hành chính ở cấp xã Đức Thắng sẽ phải tiếp tục sắp xếp.
Như vậy là số biên chế của đến thời điểm hiện nay là không còn biên chế để sắp xếp đội ngũ cán bộ khuyến nông thú y.
Hiện nay thì là cái đội ngũ khuyến nông thú y cơ sở là cái đội ngũ là được ký hợp đồng không thời hạn và họ đã đóng bảo hiểm được trên 10 năm.
Bên cạnh đó thì cái bằng cấp của họ là phần lớn là được đào tạo chuyên ngành nông nghiệp, chăn nuôi thú y.
Vì vậy mà khi mà để mà bố trí sắp xếp sang các vị trí việc làm khác thì nó sẽ không phù hợp với cái bằng cấp họ được đào tạo.
Hiện tại, toàn tỉnh Bắc Giang có 451 cán bộ thú y và khuyến nông xã và qua đợt dịch tả lợn châu Phi vừa rồi, có thể đánh giá được ngay việc cắt giảm đội ngũ này sẽ dẫn đến hậu quả như thế nào.
Dịch tả lợn Châu Phi diễn ra rất là nặng nề trên nhiều tỉnh thành, trong đó Bắc Giang. Số hộ có lợn mắc bệnh rất là lớn.
Qua theo dõi đánh giá, qua kiểm tra công tác phòng dịch tại các địa phương thì chúng tôi nhận thấy rằng là đa số anh em cán bộ thú y xã thì vẫn rất hoạt động rất tích cực, rất nhiệt tình tham gia các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên tại các xã mà không còn cái chức danh thú y xã đã được sắp xếp chuyển sang vị trí khác.
Thì việc phòng chống dịch là rất khó khăn. Đặc biệt trong cái việc là tiếp nhận thông tin, trong việc tham mưu các biện pháp cũng như là quản lý theo dõi, đánh giá rồi thì thực hiện việc phòng dịch tại các địa phương này là rất yếu.
Có thể thấy, chủ trương cắt giảm đội ngũ thú y khuyến nông cấp xã đang tạo nên những dư luận trái chiều, đồng thời dự báo sẽ có những tác động tiêu cực tới công tác phòng chống dịch bệnh.
Xóa bỏ cả.
Bộ Thú y và khuyến nông thì đối với trong sản xuất nông nghiệp gặp rất khó khăn. Thứ nhất là về cái quản lý dịch bệnh trong đàn vật nuôi, rồi từ cái thống kê tổng đàn, rồi cái quản lý dịch bệnh, cái khuyến cáo cho bà con nông dân cũng gặp khó khăn.
Sau này khi mà xảy ra cái dịch bệnh khác trên cây trồng thì những đối tượng, những cán bộ kỹ thuật đi chuyên sâu hơn thì chúng tôi nghĩ là đây là một đội ngũ để giúp cho địa phương là khắc phục cái tình trạng trên, và đặc biệt là đưa ra những biện pháp phòng chống và chỉ đạo giúp địa.
Kế hoạch sắp xếp lại đội ngũ cán bộ thú y và khuyến nông cơ sở của tỉnh Bắc Giang sẽ hoàn thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Tuy nhiên, tiếng nói từ cơ sở, những người làm chuyên môn về nông nghiệp và tổ chức cán bộ đều đang có những kiến nghị mà tỉnh nên xem xét lại. Theo tôi là nếu cái lộ trình này.
Thì theo tôi là đưa lên khoảng 5 năm thì sẽ phù hợp. Thì lên giữ một cán bộ là làm trong lĩnh vực nông nghiệp để tham mưu giúp cho Đảng ủy ban xã trên lĩnh vực nông nghiệp của địa phương.
Đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả là một chủ trương lớn của Đảng không thể không làm.
Nhưng phải làm thận trọng và phù hợp với tình hình thực tế để bộ máy tinh gọn mà vẫn hoạt động hiệu quả, không ảnh hưởng đến nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thực tế nêu trên cho thấy việc cắt giảm đội ngũ cán bộ khuyến nông, thú y cơ sở đang có biểu hiện lợi bất cập hại, ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất, chăn nuôi của nông dân.
Vì thế, việc cần làm là tỉnh Bắc Giang phải ngay lập tức xem xét, đánh giá lại chủ trương này để có phương án giải quyết cho phù hợp.